Tại khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc, Hà Tĩnh, báo Nhân dân phối hợp với tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh tổ chức chương trình nghệ thuật Cõi Thiêng Đồng Lộc.
Chào mừng kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Và 49 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc, 24 tháng 7 năm 1968, 24 tháng 7 năm 2000.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ cùng các đồng chí ủy viên.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể Trung ương tỉnh Hà Tĩnh.
Và đông đảo các tầng lớp nhân dân trên địa bàn dự buổi lễ.
Chương trình Cõi thiêng Đồng Lộc, sự kiện truyền thống mà tập thể cán bộ, phóng viên nhân dân báo Nhân dân.
Phối hợp với Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh thực hiện với tấm lòng thành kính và biết ơn sâu nặng.
Ghi nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh và những người có công với nước.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày thương binh liệt sĩ, đồng thời cũng là hoạt động uống nước nhớ nguồn.
Kêu gọi sự quyên góp ủng hộ, giúp đỡ tới hàng trăm cựu chiến binh, cựu thanh niên xung phong.
Và thân nhân gia đình liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn hiện đang sống trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Và hàng vạn người nói chung trên cả nước.
Phát biểu khai mạc chương trình nghệ thuật Cõi thiêng Đồng Lộc, đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam nhấn mạnh.
Năm trôi qua, chiến tranh đã lùi xa, cuộc sống đã hồi sinh trên các chiến trường ác liệt năm xưa.
Nhưng những tấm gương quên mình vì Tổ quốc, sự hy sinh cao cả của các anh hùng, liệt sĩ.
Mãi mãi làm rạng ngời đất mẹ, mãi mãi được khắc ghi không bao giờ phai mờ trong tâm khảm mỗi người Việt Nam.
Trong lịch sử dân tộc Việt Nam, mãi mãi là niềm tự hào, nguồn cổ vũ động viên to lớn cho các thế hệ người Việt Nam.
Hôm nay và mai sau trong công cuộc xây dựng đất nước và bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Chúng ta không bao giờ được phép quên mỗi tấc giang sơn một dòng máu đỏ, bao xương máu mới làm nên Tổ quốc.
Những tên người, tên núi, tên sông đã trở thành linh thiêng cao cả, những Lam Hạ, Chuông Bồn, ngã ba Đồng Lộc, hang Tám Cô, thành cổ Quảng Trị.
Và hàng nghìn địa danh khác nữa luôn nhắc nhở chúng ta về một thời đạn lửa, về một thời đất nước gian lao.
Nhưng chưa bao giờ biết cúi đầu khuất phục.
Chương trình nghệ thuật Cõi thiêng Đồng Lộc do tập thể các diễn viên, nghệ sĩ đến từ Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam.
Và Nhà hát nghệ thuật truyền thống Hà Tĩnh đã tái diễn sự hy sinh anh dũng của các thanh niên xung phong trên tuyến lửa Đồng Lộc anh hùng.
Đồng thời để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi khán giả theo dõi chương trình.
Tại chương trình nghệ thuật Cõi thiêng Đồng Lộc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đại diện ban tổ chức.
Đã trao tặng 10 sổ tiết kiệm cho đại diện thân nhân 10 liệt sĩ thanh niên xung phong ngã ba Đồng Lộc. Cuộc sống mới giờ đây đã hồi sinh
Thương bệnh binh, gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.